chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nêu rõ các doanh nghiệp Nhật Bản kỳ vọng thông qua các cuộc giao lưu sẽ tăng cường hiểu biết lẫn nhau, thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị và hợp tác nhiều mặt. Đối với các doanh nghiệp Nhật Bản, Việt Nam là thị trường vô cùng hấp dẫn với nền kinh tế phát triển mạnh mẽ, dân số trẻ và đông, ổn định chính trị, có lợi thế vị trí địa lý. Keidanren đã trao học bổng cho khoảng 1.700 sinh viên Việt Nam và thời gian tới sẽ tăng cường hơn nữa lĩnh vực này. Hai bên cần tăng cường hơn nữa liên kết kinh tế, hy vọng Việt Nam hoàn tất các thủ tục trong nước để hiệp định CPTPP sớm có hiệu lực ở Việt Nam. Ngày 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã lên tỉnh Hòa Bình chỉ đạo công tác khắc phục hậu.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã đến khu vực bị sạt lở tại tổ 26 phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình để chia sẻ khó khăn mất mát của bà con đã bị mất tài sản do sạt lở và mong bà con sớm có cuộc sống ổn định.
Tại đây, Phó Thủ tướng đã chỉ đạo.
Thay mặt Thủ tướng thì tôi gửi lời chia sẻ những cái khó khăn đối với những người dân mà đã bị mất tài sản như này.
Tập trung để tạo mọi điều kiện cho người dân mất nhà cửa có cái chỗ ở và an toàn và đảm bảo cái cuộc sống bình thường cho người dân, đặc biệt là đảm bảo cho các cháu được học hành một cách đầy đủ.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao.
Tỉnh Hòa Bình đã chủ động.
Trong việc di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm, đồng thời chỉ đạo tỉnh trước hết cần hỗ trợ, giúp đỡ các gia đình trong khu vực sạt lở, khẩn trương tìm các quỹ đất phù hợp để quy hoạch đầu tư hạ tầng, bố trí lại dân cư, nhất là các hộ phải sơ tán mất nhà cửa, chuẩn bị các phương án ứng phó mọi tình huống xấu có thể xảy ra.
Nhằm thúc đẩy hoạt động ứng dụng và phát triển công nghệ, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững ngành năng lượng theo chiến lược phát triển năng lượng Việt Nam 2020, tầm.
Nhìn đến năm 2050, sáng nay, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức Diễn đàn Công nghệ và Năng lượng Việt Nam 2000.
Hiện nay, ngành năng lượng đang phải đối mặt với bài toán phức tạp và đa mục tiêu. Một mặt cần đáp ứng nhu cầu tăng cao để phát triển kinh tế xã hội, mặt khác cần bảo đảm tuân thủ các cam kết quốc tế về phát triển bền vững.
Tuy nhiên, các nguồn năng lượng truyền thống đang ngày một cạn kiệt thì các nguồn năng lượng mới tái tạo vẫn đang phát triển.
Một trong những giải pháp quan trọng cho bài toán của ngành năng lượng hiện nay, đó chính là đẩy mạnh hơn nữa ứng dụng và chuyển giao công nghệ điện gió và công nghệ điện mặt trời.
Chiến lược phát triển khoa học công nghệ đến năm 2020, Bộ Khoa học Công nghệ đã xác định chú trọng đẩy mạnh nghiên cứu làm chủ công nghệ chế tạo thiết bị nhà máy thủy điện, nhiệt điện công suất trung bình và lớn.
Nghiên cứu ứng dụng các dạng năng lượng mới, năng lượng tái tạo cũng như nghiên cứu các giải pháp khoa học và công nghệ nhằm sử dụng tiết kiệm và hiệu quả.
Trong các khâu sản xuất, truyền tải, tiêu thụ năng lượng, có chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm cấp quốc gia giai đoạn 2016-2020, nghiên cứu, ứng dụng và phát triển công nghệ năng lượng.
Diễn đàn là nơi để các nhà quản lý, lãnh đạo các bộ ngành, các chuyên gia kinh tế, doanh nghiệp, nhà đầu tư gặp gỡ và tìm ra giải pháp nhằm phát triển đồng bộ khoa học kỹ thuật và công nghệ trong lĩnh vực năng lượng.
Đưa công nghệ thực sự trở thành động lực then chốt, đáp ứng các yêu cầu cơ bản của một nước phát triển.
Trong thời gian vừa qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã đẩy mạnh việc công khai danh tính các doanh nghiệp nợ đọng không đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế cho người lao động.
Giải pháp này đã góp phần làm nợ đọng bảo hiểm xã hội giảm khoảng 30%.
Là số doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế kéo dài mà Bảo hiểm xã hội Hà Nội công khai vào năm 2000.
Mới đây, Bảo hiểm xã hội thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng công khai danh tính của 834 doanh nghiệp nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tại hội nghị cung cấp thông tin định kỳ về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tháng.
Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam Đào Việt Ánh cho biết.
Các doanh nghiệp rất e ngại khi bị công khai danh tính đang nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Khi bị công khai danh tính, doanh nghiệp sẽ bị mất uy tín trên thị trường.
Đặc biệt, đối với doanh nghiệp xuất nhập khẩu, nếu bị công khai nợ đọng thì thị trường Mỹ và châu Âu sẽ hủy đơn hàng.
Theo ông Đào Việt Ánh, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Giải pháp này đã góp phần làm nợ động bảo hiểm xã hội giảm khoảng 30.
Chiều nay ngày 31 tháng 7, sau gần 2 ngày làm việc, phiên tòa xét xử bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
Tức Út Trọc, cựu phó tổng giám đốc Tổng công ty Thái Sơn và các đồng phạm đã kết thúc.
Với phần tuyên án của Hội đồng xét xử Tòa án Quân sự Quân khu 7.
Theo đó, bị cáo Đinh Ngọc Hệ lĩnh án 12 năm tù giam.
Xét lời khai của các bị cáo và nhân chứng, hội đồng xét xử nhận thấy hoàn toàn có căn cứ kết luận.
Đinh Ngọc Hệ và ba bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ như cáo trạng truy tố.
Ngoài ra, bị cáo Hệ còn thực hiện hành vi mua một bằng đại học giả, nhiều lần sử dụng để nâng lương quân hàm.
Có đủ dấu hiệu cấu thành tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Hội đồng xét xử cũng nhận định tính chất của vụ án là rất nghiêm trọng.
Đã trực tiếp xâm hại đến tài sản công, quy định của nhà nước về kinh tế.
Gây thất thoát ngân sách hơn 1,4 tỷ đồng, ảnh hưởng tới uy tín quân đội, do vậy cần phải xử lý nghiêm minh.
Trong số các bị cáo, Đinh Ngọc Hệ đã chỉ đạo trong việc cho thuê, thế chấp xe biển xanh 80A.
Và xe biển quân sự, hợp thức hóa xăng dầu kém chất lượng nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Đinh Ngọc Hệ 10 năm tù.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Hai năm tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 12 năm tù.
Bị cáo Trần Văn Lâm 5 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Trần Xuân Sơn 18 tháng tù nhưng hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Bùi Văn Tiệp 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Bị cáo Phùng Danh Thắm 24 tháng cải tạo không giam giữ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 31 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng liên quan đến gian lận điểm thi.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hội đồng thi tỉnh Sơn La.
Sau khi củng cố tài liệu.
Chứng cứ xác minh hành vi của một số đối tượng liên quan đã cấu thành tội phạm, đủ căn cứ truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hôm nay ngày 31 tháng 7 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba đối tượng bao gồm: 1.
Nguyễn Thị Hồng Nga, sinh năm 1967, chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La.
Thư ký ban chỉ đạo, ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Đặng Hữu Thủy, sinh năm 1964, Phó hiệu trưởng trường phổ thông trung học Tô Hiệu, ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Lò Văn Huynh, sinh năm 1961, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Sơn La.
Ủy viên Ban chỉ đạo, Ủy viên Hội đồng thi, trưởng ban thư ký.
Khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng bao gồm.
Trần Xuân Yến, sinh năm 1971, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Sơn La.
Ủy viên ban chỉ đạo thi, Phó Chủ tịch Hội đồng thi, Phó trưởng ban chấm thi, tổ trưởng tổ chấm thi trắc nghiệm.
Cầm Thị Bun Sọn, sinh năm 1969, Phó trưởng phòng Chính trị Tư tưởng, Ủy viên tổ chấm thi trắc nghiệm.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, ngày 26 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ về những sai phạm tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục chương trình với những thông tin quốc tế.
Các nhà ngoại giao của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Trung Quốc cho biết.
Hai bên đã nhất trí một văn bản duy nhất để đàm phán bộ quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC.
Báo The Nations của Thái Lan ngày hôm nay dẫn lời Vụ trưởng vụ các vấn đề ASEAN thuộc Bộ Ngoại giao Thái Lan cho biết.
Đây là lần đầu tiên hai bên nhất trí một văn bản đàm phán duy nhất.
ASEAN và Trung Quốc đã ký tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC năm hai nghìn.
Nhưng tài liệu không mang tính ràng buộc này đã không ngăn chặn được những căng thẳng tại Biển Đông.
Những năm gần đây, để ngăn chặn các sự cố và kiểm soát tình hình.
Trung Quốc và ASEAN đã mở đường dây nóng cho các quan chức cấp cao của cả hai bên.
Để kịp thời xử lý các trường hợp khẩn cấp.
Cũng như lên kế hoạch tổ chức cuộc diễn tập chung quy mô lớn đầu tiên về tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Hai bên đang xây dựng COC như một công cụ ràng buộc pháp lý để kiểm soát hành vi của các quốc gia trong vùng biển quan trọng này.
Một vụ nổ bom xe đã xảy ra tại tỉnh Basilan, miền nam Philippines vào sáng nay.
Khiến ít nhất 6 người thiệt mạng.
Hiện chưa có tổ chức nào tuyên bố thực hiện vụ đánh bom này.
Tuy nhiên, quân đội Philippines cho rằng nhóm khủng bố Abu Sayyaf là thủ phạm gây ra vụ việc.
Một chiếc ô tô màu trắng đã phát nổ khi đang được kiểm tra an ninh tại trạm kiểm soát.
Ở một ngôi làng thuộc thành phố Lamitan, tỉnh Basilan.
Trong số 6 người thiệt mạng có một binh sĩ và 4 phiến quân.
Giới chức quân đội nhận định quả bom có thể đã phát nổ sớm hơn dự tính của các đối tượng.
Đánh bom xe là điều hiếm xảy ra tại khu vực miền Nam Philippines.
Cuối tuần qua, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã đề nghị nhóm Abu Sayyaf đối thoại với chính phủ.
Và cho rằng hiện là thời khắc để chấm dứt xung đột.
Lời đề nghị này được đưa ra ngay sau khi ông ký ban hành một đạo luật về tự trị cho người Hồi giáo.
Mở đường cho những người Hồi giáo thiểu số ở miền nam nước này hướng đến xây dựng chính quyền tự trị.
Vào năm 2022 nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài gần nửa thế kỷ tại Mindanao.
Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Trung Quốc cho biết, trong nửa đầu năm 2018 đã có 36.618 quan chức.
Trong đó có một quan chức cấp bộ bị kỷ luật do vi phạm các quy định và điều lệ Đảng.
Thông báo của Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Trung Quốc nêu rõ, các quan chức bị kỷ luật đã dính líu vào 25.677 vụ việc.
Trong đó tội nhẹ và phổ biến nhất là trao tặng tiền thưởng và trợ cấp trái phép.
Tiếp đến là tặng hoặc nhận quà và sử dụng các phương tiện công sai mục đích.
Trong tháng 6 năm 2018, 9.519 cán bộ dính líu tới 6.692 vụ việc đã bị kỷ luật.
Cuối năm 2012, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã ban hành bộ quy tắc 8 điểm nhằm giảm bớt các thói quen làm việc đáng trách.
Và duy trì các mối quan hệ chặt chẽ với quần chúng.
Hiện Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Trung Quốc duy trì một cơ chế báo cáo hàng tháng về công tác thực thi các quy định thắt lưng.
Buộc bụng trong các chính quyền cấp tỉnh, các cơ quan trung ương và chính phủ, các doanh nghiệp quốc doanh và các tổ chức tài chính trung ương.